Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ đang theo dõi một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Sau khi các chuyên gia phát hiện một trường hợp mắc chủng đột biến cao ở bang Michigan.
Theo CDC Mỹ, biến thể mới được đặt tên là BA.2.86 cũng được phát hiện tại Đan Mạch và Israel hồi đầu tuần này.
Phòng thí nghiệm tại Đại học Michigan đã báo cáo trường hợp đầu tiên mắc BA.2.86 tại Mỹ.
Sau khi sàng lọc thông tin các mẫu bệnh phẩm được đăng tải lên cơ sở dữ liệu virus toàn cầu CZ.
Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới cũng cho biết đang theo dõi biến thể BA.2.86 do số lượng đột biến lớn.
Cụ thể là biến thể này có tới 36 đột biến so với biến thể XBB.1.5 đang gia tăng nhanh chóng ở Mỹ và nhiều quốc gia khác trên thế giới.
Ngoài một số đột biến chưa rõ chức năng, hầu hết các đột biến giúp biến thể mới tăng khả năng trốn tránh hệ thống miễn dịch.